Trưa nay theo giờ Moscow, tức chiều nay theo giờ Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tới dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Hội hữu nghị Nga Việt.
Tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư đã khẳng định, quan hệ Việt Nga ngày nay đã kế thừa tốt đẹp quan hệ Việt Xô khởi nguồn từ nhiều năm trước.
Đó là tài sản chung vô giá của hai dân tộc cần được trao chuyển lại cho các thế hệ mai sau.
Tổng Bí thư mong muốn trong thời gian tới, Hội hữu nghị Nga Việt cùng với Hội hữu nghị Việt Nga sẽ thực hiện tốt hơn nữa vai trò là cầu nối hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Có nhiều hoạt động phong phú hướng tới kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2015.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã trao huân chương lao động hạng nhất cho Hội hữu nghị Nga Việt.
Trao huân chương lao động hạng ba cho Chủ tịch hội và trao các huân chương cho các tập thể và.
Cá nhân của Nga có nhiều đóng góp cho quan hệ ngoại giao hai nước.